Thi công lắp đặt. Dự lễ khánh thành có Bộ trưởng Thông tin Campuchia Khieu Kanharith và Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh. Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Tỉnh trưởng tỉnh Svay Rieng Men Vibol bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ của Việt Nam đã tài trợ xây dựng công trình này. Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh đánh giá cao sự nỗ lực của cán bộ, công nhân các đơn vị của Việt Nam và Campuchia đã cố gắng hoàn thành công trình với chất lượng cao và coi công trình này là một biểu tượng sinh động của sự hợp tác hiệu quả giữa hai nước Việt Nam Campuchia. Đài phát sóng truyền hình tỉnh Svay Rieng được đầu tư khá hiện đại, gồm hệ thống máy phát sóng UHF 5 kW, có thể phát sóng truyền hình theo chuẩn kỹ thuật số, hệ thống anten thu tín hiệu vệ tinh, hệ thống thiết bị sản xuất chương trình đồng bộ. Đây là một biểu tượng sinh động của sự hợp tác hiệu quả giữa hai nước Việt Nam Campuchia. Theo thống kê, đến thời điểm hiện tại, cả nước có hơn 14.000 ca mắc sốt xuất huyết, giảm 37,2% so với cùng kỳ năm 2017, ghi nhận 3 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cảnh báo hiện đang bắt đầu vào mùa mưa, dịch bệnh có nguy cơ bùng phát và diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế khuyến cáo mạnh mẽ người dân thực hiện 6 biện pháp phòng bệnh sau để việc phòng tránh sốt xuất huyết có hiệu quả.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước để muỗi không vào đẻ trứng.
Tuần thực hiện các biện pháp diệt loang quăng bọ gậy bằng cách thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn, thau rửa dụng cụ chứa nước vừa và nhỏ, lật úp các dụng cụ không chứa nước, thay nước bình hoa, bình bông, bỏ muối hoặc dầu hoặc hóa chất diệt ấu trùng vào bát nước kê ở chân chạn.
Hàng tuần loại bỏ các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng như chai, lọ, mảnh chai, vỏ dừa, mảnh lu vỡ, lốp vỏ xe cũ, hốc tre, bẹ lá.
Ngủ màn, mặc quần áo dài phòng mũi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, số lượng bệnh nhi đến các bệnh viện tuyến trung ương để phẫu thuật dị tật vẹo cột sống có chiều hướng tăng lên rõ rệt.
Bên cạnh những nguyên nhân gây vẹo cột sống như thói quen hoạt động, dinh dưỡng, ngồi học hàng ngày.
Còn một nguyên nhân mà cha mẹ ít để ý đến đó là yếu tố bẩm sinh.
Vẹo cột sống bẩm sinh sẽ gây ảnh hưởng tới sự phát triển của trẻ nếu như không được phát hiện kịp thời và điều trị đúng cách.
Bệnh nhi nữ Mai Thị Ngọc C, 14 tuổi, sau khi được thăm khám.
Các bác sĩ chuyên khoa cột sống đã chẩn đoán em mắc vẹo cột sống bẩm sinh.
Và chỉ định làm phẫu thuật nắn chỉnh cố định lại cột sống về đúng vị trí.
Hiện nay bây giờ là cái thứ nhất là cái góc mà vẹo rất là lớn, 70 độ, 70 80 độ rồi.
Cái thứ hai là cái cột sống bị.
Vẹo này rất là cứng.
Ví dụ trường hợp này thì 14 tuổi là cũng là xương gần như là cốt hóa hết rồi.
Và tương đối là cứng rồi, khá cứng rồi.
Nhưng mà nếu như mà người ta đang nghiên cứu, nếu mà với cái góc cốp mà như vậy.
Nếu mình không xử lý thì cái tương lai của cháu cũng sẽ rất là nặng nề.
Vì liên quan đến hô hấp và tuần hoàn.
Tình trạng cong vẹo cột sống bẩm sinh có thể nặng hoặc nhẹ.
Tùy thuộc nhiều vào thời điểm bệnh được phát hiện.
Nếu không được điều trị sớm.
Bệnh sẽ gây ảnh hưởng rõ tới quá trình hô hấp, gây đau, dẫn tới biến dạng khung chậu.
Nếu là nữ thì có thể còn trở ngại tới việc sinh con.
Ở trường hợp nặng, bắp thịt còn bị kéo căng và có hiện tượng đau.
Xương ngực có thể bị biến dạng, tim phổi xê dịch vị trí.
Chiều dài của lưng bị ngắn lại, xương chậu cũng có thể bị quay lệch.
Các cơ quan trong ổ bụng cũng có thể dịch vị trí.
Do đó gây ảnh hưởng đến nhiều cơ quan nội tạng.
Thường là lúc xương mềm thì là lúc mà cháu nó có ý thức tốt ấy.
Thì là phải từ 5 6 tuổi trở lên.
Sáu tuổi đến khoảng độ 11, 11, 11, 12 tuổi.
Còn nếu khi mà xương nó càng ngày nó càng lớn thì nó càng cứng.
Qua cái tuổi dậy thì xương nó sẽ trở thành xương trưởng thành.
Thì nó cứng thì điều trị rất khó, điều trị bằng phương pháp rất khó.
Nếu mà mình không biết, không phát hiện sớm.
Thì cái vẹo cột sống nó lại.
Tiến triển càng nặng hơn.
Để chủ động phát hiện sớm nếu trẻ mắc bệnh lý vẹo cột sống bẩm sinh.
Cha mẹ có thể lưu ý những điểm sau.
Khi trẻ tắm, cởi áo thấy cột sống cong hơn bình thường.
Hoặc khi trẻ ngồi học, nhìn từ phía sau thấy lưng cong lệch so với bình thường.
Khi thấy trẻ có bên vai cao, bên vai thấp.
Lúc ấy cha mẹ cần kiểm tra nhanh bằng cách để đứng thẳng dọc thân.
Nếu thấy một vai thấp hơn.
Thì nên đưa trẻ tới thăm khám tại các cơ sở y tế chuyên khoa sớm nhất có thể.
Nhằm giảm tải cho bệnh viện do lượng người đến khám hàng ngày quá đông.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đang thực hiện việc khám bệnh.
Bắt đầu từ 6 giờ 30 phút hàng ngày và các ngày thứ bảy, chủ nhật.
Qua đó rút ngắn thời gian chờ đợi, góp phần tạo sự hài lòng cho bệnh nhân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau khi biết thông tin Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai tiến hành khám bệnh.
Bắt đầu từ 6 giờ 30 sáng hàng ngày.
Ông Trần Phúc Thịnh và nhiều người dân đã có mặt tại bệnh viện.
Từ rất sớm.
Sau khi xếp hàng, được nhân viên bệnh viện hướng dẫn lấy số thứ tự.
Ông Thịnh cùng nhiều người bệnh khác nhanh chóng được làm thủ tục khám bệnh. Đến đây thì đợi 6 giờ bắt đầu vào bốc phiếu để lấy máu, thử máu.
6 giờ xong rồi thì xuống lấy phiếu đó, xuống lấy đời khám 7 giờ vào khám bệnh. Tôi vô bóc số, thí dụ như bóc số lên 200 mấy á, thì chờ cũng cỡ chừng tiếng à. Mà bóc số trăm mấy thì cỡ chừng nửa tiếng à. Chứ cũng không lâu lắm. Nói chung là mình cũng rất là nhanh. Theo Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, trung bình mỗi ngày đơn vị khám khoảng.
Trên cả nước. Trong thời gian diễn ra hội chợ sẽ có nhiều hoạt động văn hóa như cuộc thi diễn xướng.
Hầu thánh, biểu diễn múa rối nước, hát quan họ và các chương trình ca nhạc đặc sắc. Đây là một.
Trong những hoạt động có ý nghĩa thiết thực, hưởng ứng việc triển khai đề án, người Việt Nam.
Ưu tiên dùng thuốc Việt Nam đến năm 2020, là dịp để giới thiệu với người dân những sản phẩm tiêu.
Biểu, có chất lượng, có hiệu quả trong khám chữa bệnh bằng y học cổ truyền. Đây cũng đồng thời là.
Cầu nối cho các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh sản xuất, phân phối các sản phẩm y dược cổ truyền.
Việt Nam và quốc tế gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm, giới thiệu sản phẩm, mở rộng quan hệ hợp tác.
Kinh doanh, sản xuất và sử dụng thuốc nam. Dự kiến, hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 10 tháng 5.
Đến hết ngày 16 tháng 5.
Tiếp theo chương trình, khởi tố tạm giam 4 đối tượng tàng trữ vũ.
Khí trái phép tại Lâm Đồng.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 4 đối tượng.
Liên quan vụ tàng trữ vũ khí quân dụng tại nhà số B13 Hàn Thuyên, thành phố Đà Lạt. Vụ việc được cơ quan chức năng.
Phát hiện trong quá trình điều tra vụ hai cha con bị trúng đạn trì tại Đà Lạt mà truyền hình Nhân dân đã thông tin.
trước đó lực lượng chức năng khám xét khởi tố tạm giam bốn đối tượng tàng chữ vũ khí trái phép tại lâm đồng
Đã phát hiện và thu giữ 3 khẩu súng, hơn 150 viên đạn và nhiều hung khí. Sau đó, năm đối tượng cư ngụ.
Tại ngôi nhà này đã bị tạm giữ hình sự. Các bị can gồm Trần Minh Tuấn, 43 tuổi và Nguyễn Anh Dũng, 31 tuổi.
Đều ngụ tại Hà Nội, bị khởi tố về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Quân dụng, Tô Mạnh Huy, 30 tuổi, ngụ thành phố Hải Phòng, Nguyễn Việt Anh, 28 tuổi, ngụ Hà Nội và một đối tượng.
Đã bỏ trốn, đang đề xuất truy nã, bị khởi tố về hành vi không tố giác tội phạm. Các đối tượng này đều tạm trú.
Tại nhà số B13 Hàn Thuyên, thành phố Đà Lạt do Trần Minh Tuấn thuê. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Lực lượng công an xã Cư Bông, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một vụ khai thác vận chuyển lâm sản trái phép.
Với khối lượng trên 10 mét khối.
Qua công tác tuần tra, lực lượng công an xã đã phát hiện nhiều hoạt động vi phạm lâm luật tại các lâm phần do công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên lâm trường Ea Kra quản lý. Công an xã Cư Bông đã báo cáo vụ việc lên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện.
Ea Kra nhận chỉ đạo và nhanh chóng tiếp cận hiện trường, đã thu được hai xe máy cày độ chế cùng 11,7 mét khối gỗ thuộc.
Nhóm 5 và 6. Hiện toàn bộ số gỗ và phương tiện tăng vật đã được công an xã Cư Bông đưa về trụ sở.
Để chuyển hạt kiểm lâm huyện Ea Kra xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó, công an xã đã báo cho hạt kiểm lâm.
Và lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm trường Eakra để nhờ phối hợp. Tuy nhiên, hai đơn vị này đã không có động thái gì.
Vụ việc mới đây nhiều cá nhân tại thành phố Hồ Chí Minh bị tố lừa đảo, chiếm đoạt 15.000 tỷ đồng từ dự án tiền kỹ thuật số.
Ifan và Pincoin của công ty cổ phần Modemtech một lần nữa cho thấy những rủi ro, nguy cơ tiềm ẩn.
Tiền mất tật mang từ việc đầu tư vào tiền ảo khi chưa thực sự hiểu biết gì về loại tiền này.
Đặc biệt khi các loại tiền ảo đều không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Vụ việc tại công ty Modern Tech vỡ lở khi hàng chục người dân kéo đến trụ sở công ty này.
Căng băng rôn biểu ngữ phản đối, tố công ty lừa đảo, chiếm đoạt 15.000 tỷ đồng của hơn 30.000 người.
Đã tham gia đầu tư vào dự án tiền kỹ thuật số iFan và Pincoin của công ty.
Dự án ifen là gì nhưng nghe mức lợi nhuận từ 48 đến 58% một tháng.
Nhiều người đã tình nguyện chuyển tiền qua internet banking cho một người trong nhóm điều hành đường dây tiền ảo để tham gia.
Theo các chuyên gia, mức lãi suất trên là phi thực tế.
Những cái đồng tiền kỹ thuật số, những cái đồng tiền mã hóa đó được xem như là có giá trị khi nó phải đáp ứng đầy đủ ít nhất là ba cái điều kiện.
Đó là được giới công nghệ thừa nhận. Thứ hai là nó phải tạo được những cái ứng dụng công nghệ thực tế trong cái giai đoạn hiện tại.
Cho các cái doanh nghiệp. Cái thứ ba là nó phải có triển vọng trong tương lai trong vấn đề là tạo ra những cái ứng dụng công nghệ.
Từ đó nó hỗ trợ cho cái giới doanh nghiệp tại Việt Nam. Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái hoạt động kinh doanh của các cái doanh nghiệp thì nó phải hợp pháp, theo cái tuân thủ theo cái pháp luật của Việt Nam.
Trước cơn sốt tiền ảo, Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước đã ra những thông tư quy định hành vi phát hành.
Cung cấp, sử dụng các phương tiện thanh toán không hợp pháp, bao gồm cả bitcoin và các loại tiền ảo tương.
Khác. Đồng thời, việc sử dụng tiền ảo có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Với vụ việc của dự án ifen và pincoin này, các chuyên gia cho rằng ngân hàng nhà nước và các cơ quan chức năng.
Cần sớm vào cuộc để xử lý rốt ráo.
Trong cái thời gian tới thì chắc chắn là phía các cơ quan chức năng và đặc biệt là phía ngân hàng nhà nước.
Cũng như là các cái cơ quan điều tra của Bộ Công an, họ sẽ tiến hành là họ sẽ điều tra cái vấn đề nó có liên quan.
Tới cái vấn đề là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những cái nhà sáng lập cái đồng tiền ảo iFan và Pincoin, từ đó để mà.
Họ xem xét cái dấu hiệu hình sự, có khả năng họ sẽ truy tố cái sự việc này.
Qua vụ việc lần này, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa khẳng định.
Bitcoin và các loại tiền ảo tương tự khác không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân không nên tiếp tục đầu tư nếu thực sự chưa hiểu gì về tiền ảo.
Cần lưu ý những rủi ro từ đầu tư ảo nhưng nguy cơ mất tiền thật.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, hàng chục hộ nông dân ở huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp đã chuyển đổi đất trồng lúa hoa màu kém hiệu quả sang trồng điên điển mùa nghịch.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mô hình trồng điên điển mùa nghịch đã được nông dân các địa phương đầu nguồn.
Của tỉnh Đồng Tháp áp dụng thành công vài năm trở lại đây, có hộ thu nhập khoảng 300.000 đến 600.000 đồng.
Mỗi ngày. Như hộ gia đình bà Châu Thị Thu, xã Thường Phước. Cách đây hơn một năm, bà mạnh dạn chuyển.
Đổi 1.000 mét vuông đất chuyên trồng rẫy sang trồng điên điển Thái. Đến nay, sau hai vụ mùa thu.
Hoạch, gia đình bà có thu nhập ổn định, mỗi ngày hái khoảng 10 đến 15 kg với giá 30.000 đồng một ký. Trước khi là đất này là mình trồng rừng, nó không được là thu hoạch được tốt. Nên bây giờ mình mới là trồng điên điển. Điên điển nó thuận lợi cho gia đình mình dữ lắm. Nó giúp đỡ cho gia đình rất là nhiều.
Theo nhiều bà con chia sẻ, trồng điên điển nghịch mùa ít tốn chi phí.
Kỹ thuật cũng đơn giản, chủ yếu chọn giống tốt, chăm sóc qua từng giai đoạn và phòng chống sâu bệnh cho cây.
Phân à, rải sương sương sương vậy thôi, nó nhẹ lắm, với mình xịt lâu lâu mình mua thuốc bón lá rồi đó, mình xịt cho nó ra bông rồi vậy thôi. Ngoài trồng điên điển trên diện tích đất rộng, nhiều bà con ở Hồng Ngự còn tận dụng các diện tích đất bờ bao, bờ hầm.
Bên cạnh có thể trồng xen canh với các cây dài hạn như chanh, bưởi, mãng cầu xiêm cũng mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Điên điển thường trồng một lần, khoảng 3 tháng là thu hoạch. Sau đó nông dân chặt nhánh để gốc lại chờ thu hoạch tiếp đợt 2.
Thời gian thu hoạch kéo dài đến 6-7 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Quảng Trị là một trong bốn tỉnh miền Trung chịu thiệt hại do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển năm 2000.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, toàn bộ hệ thống chính trị đã vào cuộc khẩn trương, quyết liệt trong công tác ứng phó khắc phục sự cố nhằm ổn định tình hình, hỗ trợ sản xuất cho người dân.
Tỉnh Quảng Trị đã cử 32 cán bộ ngành nông nghiệp có trình độ, kinh nghiệm.
Tăng cường về 16 xã, thị trấn để cùng với chính quyền địa phương hướng dẫn người dân kê khai thiệt hại, chuyển đổi sản xuất và phát triển sinh kế.
Sau hơn một năm triển khai, nhiều mô hình nông nghiệp tại các xã Bãi Ngang đã được định hình, góp phần ổn định đời sống kinh tế cho người dân. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là mô hình trồng ném trên cát được triển khai tại các xã Bãi Ngang của huyện Hải Lăng và Triệu Phong.
Nhận thấy khả năng thích nghi cũng như hiệu quả kinh tế của loại cây này, từ đầu năm 2017, cán bộ nông nghiệp cùng chính quyền địa phương đã mạnh dạn kêu gọi người dân mở rộng diện tích, hướng dẫn người dân sử dụng phân bón hữu cơ để nâng cao chất lượng cây trồng.
Đến nay tại các xã Bãi Ngang, diện tích cây ném được mở rộng thêm gần 30 hectare, mang lại thu nhập ổn định từ 25 đến 30 triệu đồng một hectare.
Theo góc độ kỹ thuật của anh em cán bộ tăng cường chúng tôi thì thấy rằng là chúng ta rà soát lại một số cái mô hình.
Mang lại hiệu quả đặc biệt là hiệu quả kinh tế, mang lại hiệu quả kinh tế thiết thực như mô hình trồng ném, mô hình trồng cỏ nuôi bò.
Những cái mô hình mang lại hiệu quả thiết thực thì chính quyền địa phương cấp tỉnh, cấp huyện cũng như cấp xã phải có cái hỗ trợ về chính sách để nhân rộng các mô hình.
Đội ngũ cán bộ nông nghiệp tăng cường tại các xã đã phối hợp với chính quyền địa phương để hỗ trợ hướng dẫn bà con ngư dân thực hiện các thủ tục vay vốn đóng mới và nâng cấp tàu cá.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ này cũng đóng góp vào việc xây dựng các mô hình chuyển đổi sinh kế như trồng và chăn nuôi các loại cây con mới.
Mang lại hiệu quả cao trên vùng đất cát, tổ chức các lớp tập huấn hướng dẫn khoa học kỹ thuật trong sản xuất nông nghiệp.

nên việc lựa chọn đề xuất các mô hình phù hợp với mỗi địa phương gặp nhiều khó khăn hạn chế
Đội ngũ cán bộ tăng cường có chuyên môn theo một lĩnh vực nhất định, nhưng thực tiễn sản xuất lại rất đa dạng nên việc lựa chọn đề xuất các mô hình phù hợp với mỗi địa phương gặp nhiều khó khăn, hạn chế.
đội ngũ cán bộ tăng cường có chuyên môn theo một lĩnh vực nhất định nhưng thực tiễn sản xuất lại rất đa dạng